Tiếp tục thông tin vụ xe khách chở 27 phụ nữ và trẻ em chạy trên quốc lộ 28B hướng từ Đà Lạt xuống Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Gặp sự cố ở đèo Đại Ninh vào rạng sáng ngày hôm nay khiến nhiều người bị thương. Cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Tại hiện trường, xe khách lao xuống vực sâu trên cung đường đèo, trên xe chở nhiều phụ nữ và trẻ em là người dân Tiền Giang.
Người dân địa phương đã đến hiện trường hỗ trợ đưa những người bị kẹt trong xe ra ngoài.
Nhiều trẻ em bị xây xát được đưa lên trên bờ vực trong tình trạng hoảng loạn.
Đến khoảng 6 giờ 20 phút sáng nay, lực lượng cảnh sát địa phương đã có mặt tại hiện trường để bảo vệ và hỗ trợ các nạn nhân.